Đoàn Kiểm tra Trung ương làm việc với Thành ủy Hà Nội về đánh giá 5 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 33 NQTVK khóa 11 về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Trưởng ban chỉ đạo và đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đồng chủ trì hội nghị. Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị Thành ủy Hà Nội tiếp tục tập trung chỉ đạo công tác sơ kết nghị quyết số 33, đánh giá cụ thể, nghiêm túc rút kinh.
phát biểu kết luận hội nghị
Thường xuyên quan trọng, chú trọng vào những vấn đề xã hội đang bức xúc như vấn đề con người, đạo đức xã hội, đạo đức trong gia đình, đạo đức trong nhà trường, từ đó nghiên cứu thêm những vấn đề cấp thiết để góp phần phát triển văn hóa, xây dựng con người Việt Nam phát triển toàn diện.
Thay mặt Thành ủy Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đoàn kiểm tra để bổ sung hoàn thiện cũng như xây dựng mới các văn bản chỉ đạo phù hợp với thực tiễn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ của Trung ương để xây dựng và phát triển văn hóa con người thủ đô xứng đáng với sứ mệnh lịch sử và vai trò tiêu biểu cho cả nước.